Trẻ bị ho thường là biểu hiện cho thấy cơ thể trẻ đang phản ứng lại một số yếu tố tác động từ môi trường bên ngoài.
Các nguyên nhân thường gặp có thể khiến trẻ bị ho như cảm cúm, cảm lạnh, viêm phế quản.
Đây được coi là nguyên nhân phổ biến nhất gây ho ở trẻ.
Các cơn ho do cảm lạnh gây ra thường từ mức độ nhẹ đến trung bình.
Trong khi cảm cúm có thể gây ra cơn ho ở mức độ nghiêm trọng hơn.
Trường hợp trẻ bị ho do viêm phế quản thường ho nhiều về đêm.
Khi trẻ bị nhiễm virus thì việc điều trị bằng kháng sinh là không hiệu quả.
Tuy nhiên, cha mẹ cũng có thể sử dụng các loại thuốc khác để kiểm soát cơn ho.
Trào ngược acid, trẻ bị ho cũng có thể là biểu hiện của tình trạng trào ngược acid.
Bên cạnh ho có thể kèm theo một số triệu chứng khác như ợ nóng, hơi thở có mùi, thường xuyên nôn.
Hen suyễn, một trong những nguyên nhân khiến trẻ bị ho có thể kể đến chính là hen suyễn.
Tuy nhiên, do triệu chứng ở mỗi trẻ khác nhau nên việc chuẩn đoán điều trị tương đối khó.
Triệu chứng điển hình nhất của hen suyễn là trẻ thường hay khò khè, nhất là về đêm.
Dị ứng, trẻ bị ho cũng có thể là do tình trạng dị ứng gây ra.
Khi bị dị ứng, trẻ không chỉ ho mà có thể bị chảy nước mũi, nước mắt, phát ban, ngứa và đau rát cổ họng.
Xơ nang. Trẻ nhỏ khi bị xơ nang thường gặp phải những cơn ho có đờm xanh hoặc vàng.
Một số dấu hiệu khác của xơ nang như nhiễm trùng xoang hay viêm phổi tái phát, mồ hôi có vị mặn.
Ở trẻ em, có tới 80% các triệu chứng viêm mũi họng.
Bị ho là do virus. Tuy nhiên, rất nhiều phụ huynh khi thấy trẻ bị ho đã vội vàng cho trẻ uống thuốc trị ho, dùng kháng sinh.
Lạm dụng kháng sinh không những bệnh không khỏi mà còn để lại nhiều hậu quả lâu dài.
Việc lợi dụng kháng sinh, dùng kháng sinh không đúng bệnh có thể gây ra một số nguy cơ như.
Tăng tác dụng phụ của thuốc gây phát ban, phản ứng dị ứng, buồn nôn, tiêu chảy và đau dạ dày.
Gây ngộ độc, gan và thận ở trẻ còn rất yếu, chưa hoàn thiện và còn thải trừ chậm.
Nên nếu sử dụng thuốc kháng sinh thường xuyên sẽ gây ra tình trạng tích tụ và ngộ độc.
Nguy cơ kháng kháng sinh, việc lạm dụng kháng sinh còn làm gia tăng tình trạng vi khuẩn kháng thuốc.
Khiến cho bệnh nhiễm trùng không kiểm soát được và dễ dàng lây rộng hơn.
Rối loạn tiêu hóa, trẻ có thể bị tiêu chảy, buồn nôn, đau bụng.
Lạm dụng kháng sinh còn gây rối loạn hệ vi khuẩn đường ruột.
Dị ứng, một số trẻ có nguy cơ bị dị ứng thuốc kháng sinh, có thể gây sốc phản vệ rất nguy hiểm.
Đây là tình huống khẩn cấp, cần ngay lập tức đưa trẻ đến bác sĩ hoặc cơ sở y tế gần nhất để tiếp nhận và cấp cứu điều trị kịp thời. Yeah. Đúng là lạm dụng kháng sinh gây nên một cái tình trạng mà hiện nay là cả nhân loại phải lo ngại, tức là tình trạng kháng kháng sinh. Người ta cho là nếu mà việc sản xuất ra kháng sinh mới bây giờ là nó sẽ không kịp với cái việc là vi khuẩn nó chống lại các kháng sinh mà mình đang có, thì sẽ dẫn đến cái tình trạng mà như trước đây, tức là mình không có kháng sinh để mà chữa nữa, tức là vi khuẩn nó không còn có chịu tác động của kháng sinh nữa vì nó kháng hết rồi.

Đấy là cái việc chung. Nhưng mà còn đối với bản thân đứa trẻ mà sử dụng kháng sinh sai thì nó cũng sẽ gây đến rất nhiều cái tác hại.
Cái tác hại thứ nhất tức là ví dụ như là một cái nhiễm virus viêm mũi họng mà do virus thì không cần phải kháng sinh.
Uống kháng sinh thì nó không giúp cho khỏi bệnh mà thậm chí là nó làm cho có tác hại cho cơ thể.
Vì kháng sinh nó vẫn là cái thuốc mà giết vi khuẩn nhưng mà nó cũng vẫn độc với tế bào.
Chả có kháng sinh nào mà uống vào.
Mà không có tác động gì với cơ thể cả.
Thế thì có thể là gặp những cái, ngoài cái việc tác hại đến cơ thể đấy thì nó có thể là có những cái tai biến hay là tác dụng phụ của kháng sinh.
Kháng sinh là một trong những loại thuốc mà có thể gây ra cái phản ứng dị ứng và đặc biệt là dị ứng nặng.
Dị ứng nặng là cái phản ứng phản vệ đấy.
Có thể gây ra sốc phản vệ và có thể gây ra tử vong được.
Chết người ấy.
Thì đấy là cái thứ hai chú ý.
Tác dụng phụ và những cái tai biến.
Thế còn thứ ba nữa là sử dụng kháng sinh.
Thì nó thường là giết cả, nó làm cho bị giảm cái lượng lợi khuẩn ở trong cơ thể xuống.
Lợi khuẩn ở đây không phải chỉ có mỗi đường tiêu hóa không đâu.
Ở trên đường hô hấp rồi trên một các hệ thống da rồi niêm mạc là đều có các cái vi khuẩn nó cộng sinh, nó có lợi.
Thì khi mà dùng cái kháng sinh mà không đúng thì.
Nó sẽ gây ra cái rối loạn về cái vi khuẩn chí mà các lợi khuẩn nó sẽ giảm đi. Cho nên là dùng kháng sinh nó sẽ gây ra.
Nói ví dụ như cái mà hay gặp nhất là cái tiêu chảy do kháng sinh.
Thì cái này là thường gặp, chứ còn nó còn có những cái tác hại mà mình còn có thể không nhìn thấy được.
Đấy là những cái mà tác hại của cái việc mà sử dụng kháng sinh không đúng cách.
Thế còn tất nhiên là tiêu tiền lại mất tiền nữa.
Nhiều cha mẹ tự ý cho con ngừng thuốc kháng sinh khi thấy bệnh tình con thuyên giảm.
Gây nhiều hậu quả như đề kháng kháng sinh.
Bệnh dễ tái phát lại và nghiêm trọng hơn so với ban đầu.
Cùng lắng nghe những chia sẻ của giáo sư tiến sĩ bác sĩ Phạm Nhật An.
Nguyên Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi Trung ương để hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Thực ra khi cho kháng sinh là phải có ít nhất là đặt ra hai câu hỏi.
Có cần phải sử dụng kháng sinh hay không? Tức là.
Nếu mà cần tức là phải có bằng chứng của cái bệnh đấy.
Do vi khuẩn gây nên.
Chúng ta phải sử dụng kháng sinh.
Vì kháng sinh này chỉ có.
Chống lại vi khuẩn thôi, chứ virus hay là ký sinh trùng hay là một thứ khác thì không không có ý nghĩa gì cả.
Thế là cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa là khi cho kháng sinh rồi là mình phải.
Chọn loại kháng sinh nào?
Và sử dụng cái liều bao nhiêu là đủ.
Để cho nó khỏi được bệnh.
Thế thì nếu mà.
Các bác sĩ đã chọn, đã thấy chỉ định đúng là có nhiễm trùng.
Vi khuẩn rồi.
Xong rồi xác định được là phải dùng loại kháng sinh này là phù hợp với cái bệnh đấy rồi.
Nhưng mà uống thì anh uống có một nửa thôi thì thấy đỡ rồi thì dừng.
Thế thì nó sẽ gây ra tác hại thứ nhất.
Tức là cái bệnh đấy nó sẽ tái vượng trở lại.
Nó không khỏi.
Thì hoặc là nó sẽ gây tình trạng bệnh nặng lên.
Nặng luôn cái lúc đấy, nhưng mà cũng có thể có tình trạng gây ra những cái tình trạng bệnh lý mãn tính.
Mà một trong những cái mà chúng ta nhìn thấy là hay bị viêm amidan mãn tính.
Các thứ người ta cũng cho là.
Có một phần cái vai trò về điều trị mà mình không triệt để đấy. Đấy là cái.
Thứ nhất là nó sẽ có cái tác hại đấy.
Cái thứ hai là nếu dùng kháng sinh dở chừng đấy thì.
Nó cũng gây nên một cái tác hại mà khi nãy nó nói đến mà cả thế giới nó lo ngại đấy là nó sẽ tăng cái tình trạng.
Kháng thuốc lên rất nhiều.
Vì cái vi khuẩn ấy nó chưa được giết hết nên nó.
Nó lại giống như là diệt mà không triệt để thì nó sẽ phát sinh trở lại.
Và nó sẽ kháng lại được cái kháng sinh đấy.
Thì đấy là hai cái tác hại chủ yếu của cái việc mà.
Nếu mà mình dùng kháng sinh mà lại không đúng theo cái chỉ định, không đúng liều lượng hay là.
Không đúng thời gian.
Khi trẻ bị ho, để giảm các cơn ho cần giữ ấm cho trẻ nhưng không được mặc quá nhiều quần áo khiến trẻ nóng nực, cho trẻ uống nhiều nước.
Nước ấm hoặc nước táo.
Nếu trẻ bú mẹ thì tăng cường cho trẻ bú mẹ nhiều hơn nữa.
Trẻ từ 3 tháng đến 1 tuổi chưa dùng được mật ong thì áp dụng biện pháp này rất tốt.
Để giúp trẻ dễ chịu nên massage.
Ngực và bụng cho trẻ.
Có thể tắm nước ấm.
Tăng cường độ ẩm để giúp trẻ dễ chịu hơn.
Đối với bé ăn dặm.
Nên cho bé ăn lỏng hơn thường ngày, có thể là cháo.
Súp giàu dinh dưỡng.
Để giúp trẻ bớt ho nên nâng cao đầu bé khi ngủ.
Với trẻ lớn biết xúc miệng thì nên động viên, hướng dẫn bé xúc miệng nước muối loãng hoặc nước ấm nhiều lần trong ngày.
Nếu trẻ bị ho kèm theo sổ mũi, bạn có thể kết hợp rửa mũi, nhỏ mũi.
Một số trường hợp cần thiết có thể sử dụng thêm biện pháp giảm ho an toàn từ thảo dược.
Cha mẹ lưu ý cần theo dõi trẻ nếu thấy có dấu hiệu bất thường như khó thở.
Thở nhanh hơn.
Bú kém hơn.
Không uống được.
Trẻ mệt lừ đừ.
Tái xanh, nôn.
Thấy trẻ ốm nặng hơn thì đưa ngay đến cơ sở y tế gần nhất để được khám và điều trị.
Cho đứa trẻ mà bị ho nhiều thì cái đầu tiên là mình phải xem là.
Làm sao cái môi trường cho nó thật là hỗ trợ cho đứa trẻ.
Thoải mái nhất.
Thế thì ví dụ như là nhiệt độ, độ ẩm.
Nói ví dụ như là ho là dứt khoát là chúng ta đừng nên để cho có gió quạt.
Không nên để cái nhiệt độ mà lạnh.
Trong những trường hợp đấy thì nói ví dụ như cái bình thường.
Mình có thể để điều hòa cho bé là 25 độ chẳng hạn, thì trong những trường hợp mà bé bị ho.
Thậm chí là mình phải tăng cái đấy lên.
Và giảm cái lượng mà.
Cái thông khí.
Nó phải giảm thấp xuống.
Thì cần cái độ ẩm thì cho nó thích hợp.
Đấy là cái việc thứ nhất. Cái việc thứ hai.
Là khi đứa trẻ bị ho.
Thì nên cho đủ nước.
Đủ nước để làm gì?
Để cho nó không nó.
Dân gian cứ gọi là tức là làm cho nó loãng đờm.
Nhưng thực ra đủ nước thì nó cũng sẽ không bị quánh và nó cũng sẽ.
Ho thì nó sẽ dễ dàng.
Nó có thể là tống được cái.
Hay là cái đờm ra ngoài.
Thì nó sẽ cũng dễ chịu hơn.
Thế là cái thứ hai.
Cái thứ ba nữa.
Là đối với trẻ bị ho thì bao giờ cũng liên quan đến cái đường thở.
Cho nên là thường xuyên.
Vệ sinh mũi họng cho trẻ.
Và bây giờ có rất nhiều các sản phẩm mà chúng ta có thể vệ sinh nhưng mà phải cho đúng cách nha.
Ví dụ như xịt mũi bằng Sterimar cũng phải xịt đúng cách.
Phải ở tư thế mà đừng có để đầu thấp.
Ví dụ đè ngửa con ra để.
Xịt thì cái đấy không đúng cách chẳng hạn.
Mà phải để cho đứa trẻ là.
Có thể hơi nghiêng về phía sau cũng được.
Xong xịt thì không nên xịt thẳng mà phải xịt chếch, vân vân.
Thì những cái.
Thuật mà để cho vệ sinh đường hô hấp cũng sẽ hỗ trợ cho đứa trẻ, nó sẽ giảm bớt cái.
Kích ứng gây ho.